Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan khắc phục sự cố va chạm.
Giữa tàu container One 2 A02 quốc tịch Singapore với tàu Vassos 2 quốc tịch Sip.
Làm gãy sập 46 mét cầu cảng ở Cái Mép.
Sự cố xảy ra vào khoảng 6 giờ chiều ngày hôm qua khi di chuyển trên luồng hàng hải.
Đoạn qua khúc hình chữ S sông Thị Vải, tàu Wan 2 A02 trọng tải hơn 142.000 tấn.
Bị giạt ra khỏi phạm vi luồng.
Mạn trái tàu va vào tàu Vassos 2 đang neo đậu bốc dỡ hàng tại cầu cảng Cái Mép.
Mét cầu cảng phía thượng lưu cảng Interfloor Cái Mép bị gãy.
Một phần hệ thống băng chuyền cùng với thiết bị hút hàng trên cầu cảng bị sập đổ.
Lực lượng chức năng đang triển khai công tác sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu.
Bố trí tàu lai thường trực tại phía thượng lưu cầu cảng Interfloor Cái Mép.
Và các biện pháp để bảo đảm an toàn cho hoạt động hàng hải tại khu vực.